Lập thân lập nghiệp là vấn đề quan trọng, là nỗi trăn trở khát khao trong mỗi thanh niên. Phong trào.
Quốc gia khởi nghiệp năm 2016 được khởi xướng chính là cơ hội để tuổi trẻ miền Tây bắt đầu.
Một chặng đường mới trong tâm thế sẵn sàng, đầy tự tin khi khởi nghiệp. Đến nay đã có nhiều mô hình.
Khởi nghiệp thành công. Những ông chủ, bà chủ thế hệ 8X, 9X có thể mang về nguồn thu nhập hàng tỷ đồng.
Mỗi năm. Ngoài mang lại thu nhập, giúp cuộc sống ổn định, với những ý tưởng đầy sáng tạo, ấn tượng mang.
Tính thực tiễn cao, các mô hình khởi nghiệp đã tạo nên một làn gió mới, tạo cảm hứng, động lực, thúc đẩy.
Giới trẻ phát huy trí tuệ, bản lĩnh để đi đến thành công. Sau khi phong trào quốc gia khởi nghiệp được.
Phát động từ trung ương đến địa phương.
Tổ chức nhiều chương trình, dự án khởi nghiệp, nhất là trong thanh niên. Tại An Giang, từ năm 2017, tỉnh.
Quỹ đã ban hành đề án thành lập trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp cùng nhiều chương trình khởi.
Nghiệp được đẩy mạnh. Theo đó, đề ra mục tiêu mỗi quyện phải có ít nhất một dự án khởi nghiệp đối.
Với sản phẩm đặc trưng tại địa phương. Nhờ đó, đến năm 2023, An Giang đã có hàng trăm mô hình khởi.
Nghiệp hiệu quả, tạo công ăn việc làm ổn định cho nhiều thanh niên.
Ba mẹ thì đó giờ làm bằng ruộng. Rồi em có đi học bên nông nghiệp này kia, cũng đi một số nơi.
Học hỏi kinh nghiệm rồi mô hình mới này kia, đồ công nghệ cao, rồi về tính ở nhà mấy nhà này kia.
Giúp cải thiện kinh tế gia đình với lại coi cho trong xã mình phát triển hơn. Mình đang sản.
Suất là trên.
hàng hàng ngày ở ngoài đó là là thu nhập hàng hàng ngày ở ngoài đó là là thu nhập hàng hàng ngày ở ngoài đó là là thu nhập hàng hàng ngày ở ngoài đó là là
là là thu nhập hàng hàng ngày ở ngoài đó là là thu nhập hàng hàng ngày ở ngoài đó là là ba bốn trăm linh đến một triệu ngoài còn

Còn cái phôi này á, đang giao tại chỗ là 5.000.
năm nếu mà trừ chi phí thì một phôi là
năm nếu mà trừ chi phí thì một phôi là chắc cũng được năm trăm linh đồng một ngày là mình
chắc cũng được năm trăm linh đồng một ngày là mình
chắc cũng được năm trăm linh đồng một ngày là mình sản xuất được một thôi
1.000 phôi.
Xuất phát từ ý tưởng tận dụng các phụ phẩm, phế phẩm từ cá, sau hơn 3 năm nỗ lực nghiên cứu, thực nghiệm.
Chị Trần Ngọc Xuyến ở thành phố Cao Lãnh và nhóm nghiên cứu đã tạo ra được sản phẩm phân hữu cơ sinh học dạng đạm cá.
Có giá thành hợp lý, hàm lượng đạm hữu cơ cao, hấp thụ dinh dưỡng tốt.
Với đặc tính vượt trội, dự án phân hữu cơ sinh học dạng đạm cá thủy phân cô đặc CNC2.
Giải pháp cung cấp dinh dưỡng hiệu quả cho cây trồng theo hướng bền dững.
Đã vượt qua 120 dự án, giành giải nhất cuộc thi khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo tỉnh Đồng Tháp năm 2019.
Gặp gỡ nữ chủ nhân đạt giải nhất cuộc thi, chúng tôi mới cảm nhận rõ hơn về ý chí vượt khó.
Tinh thần dám nghĩ, dám làm của thanh niên Đồng Tháp.
Thật ra cái gì cũng vậy, nó có những cái khó khăn.
để mà vượt qua những cái khó khăn mà mình cần phải nỗ lực để mà vượt qua những cái khó khăn mà mình cần phải nỗ lực
Để mà vượt qua chứ không có cái gì là gọi là con đường màu hồng.
Thì qua đây mình cũng muốn chia sẻ với các bạn đoàn viên thanh niên khác.
Thì khi mà mình bắt đầu một cái ý tưởng, một cái dự án khởi nghiệp.
Thì mình cũng cần phải đối mặt với rất là nhiều khó khăn.
Vấn đề là mục tiêu mình mong muốn là cái gì.
Thì khi mà mình xác định được mục tiêu thì mình cần phải làm, mình cần phải hành động.
Thì khi mà mình thấy trong quá trình mà mình hành động đó.
Mình nỗ lực đó.
Thì mình sẽ phát hiện ra những cái mà mình cần phải điều chỉnh.
Mọi người cũng sẽ góp ý để giúp mình hoàn thiện hơn cái ý tưởng của mình.
Từng khát khao được đi ra biển lớn.
Nên chị Xuyến đã tham gia nhiều ngành nghề, làm việc ở nhiều nơi.
Nhưng nhận thấy quê hương còn nhiều tiềm năng.
Cùng những nguyên liệu dư địa dồi dào.
Chị chọn hồi hương để khởi nghiệp.
Sau hàng chục năm nỗ lực.
Giờ đây chị Xuyến đã có những thành công nhất định.
Không chỉ tạo công ăn việc làm cho nhiều lao động.
Thanh niên ở địa phương.
Mà câu chuyện khởi nghiệp và sản phẩm khởi nghiệp của chị.
Còn có tính thực tiễn cao.
Tác động tích cực đến ý thức bảo vệ môi trường.
Và bảo vệ sức khỏe của người dân.
Như mình xài hữu cơ với lại phân đạm cá này thì cái rễ nó rất là ra.
Rất là mau, rất là trắng nè.
Nó không có bị bó rễ.
Cho nên là cái cây nó rất là phát triển rất là mau.
Lá thì nó dày mà nó xanh.
Như là mình thấy thằng đạm cái này xài ổn định rồi.
Tôi sẽ là phát triển thêm.
Sẽ giới thiệu cho bạn bè cùng chung xài.
Để mà giữ sức khỏe chung cho bà con mình.
Với mong muốn góp phần phát triển nông nghiệp của Đồng Tháp.
Theo hướng công nghệ cao.
Hai chị em Quỳnh Thị Thanh Nhàn và Quỳnh Thị Thị Nhớ.
Chọn hướng khởi nghiệp với ngành hàng nấm.
Đi lên từ cơ sở gia đình.
Giờ đây hai phụ nữ nhỏ nhắn này đã thành lập công ty.
Với hai nhà nấm công nghệ cao.
Cùng nhiều dòng sản phẩm nấm tươi, nấm khô.
Từ các loại nấm như hoàng đế.
Mối đen, hồng ngọc, bào ngư xám.
Nấm linh chi, đông trùng hạ thảo, dần dần.
Trong đó có hai sản phẩm ô cớp 3 sao.
Và cũng nhờ những thành tích vượt trội.
Các sản phẩm nấm của công ty.
Đã đạt giải nhất trong cuộc thi.
Phụ nữ vượt khó khởi nghiệp năm hai nghìn.
Của tỉnh Đồng Tháp.
Đã đạt được cái giải đó.
Thì mình cảm thấy rất là vui.
Khi mà mình đã được các thanh niên phụ nữ.
Hỗ trợ nhiệt tình cho mình.
Để cho mình phấn đấu.
Để hoàn thiện bản thân mình, từ đó cũng làm tiền đề.
Để cho mình cái động lực để mình phát triển.
Hơn nữa bản thân của mình nói riêng.
Và cái công ty của mình nói chung.
Có được thành tích như hôm nay.
Hai nữ chủ nhân doanh nghiệp nấm lớn nhất.
Nhì thành phố Cao Lãnh không khỏi xúc động.
Vì bản thân có thể vượt lên chính mình.
Vượt qua được những rào cản.
Trở ngại của quá trình khởi nghiệp.
Cũng từ đây, các bạn mong muốn.
Có thể đồng hành cùng địa phương.
Hỗ trợ, truyền lửa khởi nghiệp lại.
Cho những thanh niên ham thích khởi nghiệp.
Ở quê hương mình.
Hiện tại em đang tham gia về câu lạc bộ khởi nghiệp.
Của thành phố.
Thì trên cái nền tảng đó.
Thì em sẽ chia sẻ lại.
Kinh nghiệm để cho các bạn có ý định khởi nghiệp.
Từ đó phát triển cái sản phẩm.
Phát triển cái ý tưởng của bạn.
Để góp phần phát triển nền kinh tế của địa phương.
Câu lạc bộ thanh niên khởi nghiệp thì hiện tại.
Là có khoảng hơn 90 anh chị là thành viên.
Thì nó tạo ra một cái môi trường.
Để cho các bạn là có được cái cơ hội.
Được gặp gỡ và tiếp xúc.
Được những chuyên gia khởi nghiệp.
Rồi hình thành trong lòng của mình được những cái ý tưởng.
Chia sẻ cái mong muốn khởi nghiệp.
Nói về phong trào khởi nghiệp, tỉnh Đồng Tháp.
Được xem là một trong địa phương.
Của khu vực có hệ sinh thái khởi nghiệp hiệu quả.
Đây cũng là kết quả của.
Sự quan tâm tích cực từ lãnh đạo tỉnh.
Đã kịp thời ban hành.
Nhiều chính sách chủ trương để đầu tư.
Hỗ trợ khởi nghiệp, triển khai nhiều chương trình.
Dự án, cuộc thi về khởi nghiệp.
Nhất là thanh niên.
Tính đến cuối năm
Toàn tỉnh có 420 doanh nghiệp.
Thành lập mới với tổng vốn đầu tư.
Hơn 2.300 tỷ đồng.
Nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động.
Lên hơn 5 doanh nghiệp.
Trong đó có 230 doanh nhân.
Là thành viên của hội doanh nhân trẻ.
Tỉnh Đồng Tháp.
Tại thành phố Cần Thơ.
Phong trào khởi nghiệp trong thanh niên.
Cũng khá sôi động, hàng năm có khoảng.
Dự án khởi nghiệp được định hình.
Và phát triển. Mỗi dự án đều được.
Đồng hành hỗ trợ kịp thời của.
Các cấp ngành ở địa phương.
Nhất là đoàn thể hội thanh niên.
Từ đó có rất nhiều mô hình khởi nghiệp.
Định hình được thương hiệu sản phẩm.
Và phát triển thành công ty với.
Quy mô lớn, thu nhập khá cao.
Điển hình như anh Ngô Xuân Điền.
Hiện là phó giám đốc công ty cổ phần.
Dược thảo Fungi với mô hình.
Khởi nghiệp nuôi trồng đông trùng hạ thảo.
Từng tham gia và đạt khá nhiều.
Giải thưởng từ cấp thành phố đến trung ương.
Dự án trồng nấm với diện tích.
Mét vuông của anh Điền luôn để lại.
Ấn tượng cho những ai tham quan, trải nghiệm. Khi bắt đầu khởi nghiệp thì tôi gặp nhiều khó khăn. Trước tiên là về vốn, về kỹ thuật đầu ra sản phẩm, về cách thức làm ra sản phẩm và cách thức bán hàng sản phẩm. Thì để bán hàng thì các anh chị bên thành đoàn cũng đã hướng dẫn tôi rất là nhiều và cung cấp thông tin để tôi có thể có một cái định hướng để phát triển.
Không ngại khó, không ngừng sáng tạo.
Luôn đột phá trong khởi nghiệp.
Đến nay, sau hơn 5 năm thành lập công ty.
Dược thảo Fungi đã định hình được.
Bốn nhóm sản phẩm chính với hàng trăm.
Sản phẩm các loại, trong đó có 5 sản phẩm.
Đạt chứng nhận ô cốp 4 sao.
Hiện công ty giúp giải quyết khoảng
Người lao động là thanh niên trên địa bàn.
Với thu nhập từ 7 triệu đồng một tháng.
Khởi nghiệp từ nguyên liệu đặc trưng.
Quê hương châu thổ là hạt gạo.
Anh Khưu Tấn Bửu ở quận Bình Thủy.
Đã tạo nên sản phẩm tranh gạo.
Tuy mộc mạc nhưng đầy tính nghệ thuật.
Và mang đậm nét văn hóa.
Truyền thống của dân tộc.
Hiện những tác phẩm tranh gạo của anh.
Không chỉ được bán nhiều nơi trong cả nước.
Mà còn là món quà ý nghĩa dành.
Tặng những chính khách ngoài nước.
Hiện tại là công ty giải quyết cho.
Bạn gia công thì mỗi sản phẩm.
Đến 700 ngàn.
Tùy theo các kích thước.
Và các bạn làm tháng.
Thì thu nhập từ 3,5 triệu.
Đến 5 triệu. Từ một mô hình.
Kinh tế thanh niên của đoàn phường.
Thì bây giờ đã xây dựng thành một công ty.
Thì đó là một cái bước ngoặt lớn.
Thì mình cũng cố gắng hơn từng ngày.
Và càng ngày.
Phát triển hơn nữa và.
Lựa chọn được những hướng đi phù hợp.
Với thị hiếu của người tiêu dùng.
Nếu mà xét về.
Cái tính mới, cái tính thực tiễn.
Của ý tưởng khởi nghiệp thì.
Đoàn viên thanh niên đồng bằng sông Cửu Long.
Không thua các tỉnh thành và khu vực khác.
Tuy nhiên cái khó khăn hiện tại.
Đó là cái nguồn vốn.
Cái nguồn hỗ trợ của các bạn hiện tại không có nhiều.
Và cái cơ hội để mấy bạn.
Có thể quảng bá, có thể.
Giới thiệu cái sản phẩm của mình đến với.
Các tỉnh thành, các địa phương.
Khác thì nó cũng còn hạn chế.
Từ đó thì cái vai trò.
Của tổ chức đoàn hội cũng như các.
Cơ quan chức năng, các cấp lãnh đạo.
Chính quyền cũng.
Là cái sự quan tâm.
Dành cho các bạn là rất cần thiết.
Qua đó sẽ có nhiều.
Cái hoạt động, nhiều cái kế hoạch, nhiều cái chương trình hơn.
Để hỗ trợ cho đoàn viên thanh niên.
Khẳng định được cái ý tưởng, cái.
Sáng kiến của mình, tâm huyết của mình đối với.
Hoạt động khởi nghiệp thời gian tới.
Qua cái thời gian.
Phụ trách cũng như là.
Tổ chức hoạt động hỗ trợ cho đoàn viên thanh niên khởi nghiệp.
Thì chỉ muốn.
Nhắn nhủ các bạn thì.
Khi khởi nghiệp thì cứ.
Dám nghĩ, dám làm.
Dám thất bại và dám điều chỉnh.
Để chúng ta thành công.
Mạnh dạng dấn thân, kiên trì.
Vượt khó, đột phá trong khởi nghiệp.
Đã giúp nhiều thanh niên.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đạt được những kết quả đáng trân trọng.
Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả.
quyết định số tám trăm chín mươi bảy
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về chương trình hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn ba mươi
Các địa phương.
Trong khu vực cũng như cả nước.
Đã và đang quyết liệt đẩy mạnh.
Nhiều đề án, chương trình hành động.
Tin rằng đây sẽ là đòn bẩy tạo sức.
Bật, tiếp tục thắp lửa.
Thôi thúc tinh thần hoài bão lập thân, lập nghiệp.
Từ đó phát huy.
Vai trò của thanh niên trong phát triển kinh tế.
Tích cực tham gia tái cơ cấu.
Ngành nông nghiệp trong thời đại công nghệ số.
Và hội nhập quốc tế.